Khí lạnh tăng cường với bản chất khô của không khí lạnh lục địa.
Nên ngày hôm nay ở khu vực Bắc Bộ phổ biến chỉ có mưa vài nơi.
Đôi lúc trưa chiều trời hửng nắng nhẹ.
Sang đến ngày mai, khả năng khối không khí lạnh được tăng cường yếu trở lại.
Nên khu vực có thể xuất hiện mưa và mưa nhỏ nhưng kết thúc nhanh.
Tuy nhiên, do không khí lạnh yếu nên nền nhiệt độ không biến đổi nhiều.
Ngày đêm giao động từ 12 đến 23 độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Nhìn chung thời tiết ở khu vực Bắc Bộ tiếp tục duy trì kiểu thời tiết.
Đêm và sáng nhiều mây, có sương mù, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình tăng cường xuống phía Nam.
Của khối không khí lạnh nên sẽ gây mưa tập trung chủ yếu.
Cho các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên.
Nhưng lượng mưa không lớn, phổ biến ở mức là từ 5 đến 15 mm mỗi ngày.
Khu vực Bắc Trung Bộ trời rét, mức nhiệt độ cao nhất trong ngày là 19 đến 22 độ.
Khu vực Trung Trung Bộ ở ngưỡng 22 hai mươi năm độ.
Trong khi đó, khu vực Nam Trung Bộ phổ biến từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Thời điểm này đang trong mùa khô của khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Không có hình thế thời tiết gây mưa trái mùa.
Nên thời tiết tại các khu vực này hầu như ít thay đổi.
Phổ biến không mưa, ngày nắng, độ ẩm vào lúc trưa chiều khá thấp.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên phổ biến ở mức là 27 ba mươi độ.
Còn Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 14 đến 21 độ.